Sau một năm thí điểm, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong năm nay sẽ tập trung phát triển loại hình vé điện tử.
Dành cho hành khách sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Cụ thể trong quý 1, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng tp Hcm phấn đấu hoàn thành bộ quy chuẩn vé điện tử.
Phối hợp đề xuất vốn đầu tư hệ thống phần mềm lõi và tiếp tục mở rộng lắp đặt trên các tuyến xe buýt.
Đến năm 2021, đạt mục tiêu 100% các tuyến xe buýt được lắp đặt hệ thống vé điện tử kết nối với hệ thống vé của tuyến metro số 1.
Bến Thành, Suối Tiên, hay loại hình buýt nhanh BRT.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm kỳ vọng với vé điện tử, loại hình vận tải hành khách công cộng sẽ thu hút được nhiều người sử dụng hơn.
Từ đó góp phần hạn chế và kiểm soát hiệu quả phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông.